Cứ mỗi độ Tết đến xuân về, tuổi trẻ thành phố Hồ Chí Minh lại tổ chức nhiều hoạt động thiết thực.
Để tri ân, chăm lo phụng dưỡng mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình chính sách và người có công.
Những hoạt động này thể hiện đạo lý truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Ăn quả nhớ kẻ trồng cây của dân tộc. Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thành đoàn đã phối hợp với Hội sinh viên thành phố tổ chức chiến dịch Xuân Tình Nguyện.
Đến hết ngày 22 tháng 1 năm 2020.
Trong đó, chiến dịch đã hướng đến các hoạt động phụng dưỡng 537 mẹ Việt Nam anh hùng còn sống.
Gia đình chính sách. Đến thăm và tặng quà phụng dưỡng mẹ Trần Thị Bươm, 90 tuổi, có chồng.
Và một người con là liệt sĩ. Mẹ nguyên là Chủ tịch Hội Phụ nữ huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh tâm sự.
Hôm nay Đảng và Nhà nước cũng là quan tâm đến là thăm hỏi, động viên gia đình.
Vừa đó là tinh thần vừa vật chất là an ủi thì mẹ thấy rất là hạnh phúc và vui vẻ.
Các mẹ mong muốn thế hệ trẻ hôm nay sẽ tiếp tục rèn đức.
Luyện tài để xây dựng đất nước xứng đáng với sự hy sinh xương máu của các thế hệ ông cha.